Trong năm 2020, dự kiến Hà Nội sẽ có trên 450.000 cây bóng mát, cây lấy gỗ, cây ăn quả sẽ được trồng mới trên các tuyến đường.
Riêng đợt ra quân đầu xuân Canh Tý, toàn thành phố phấn đấu trồng 100.000 đến 120.000 cây xanh các loại.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và các đơn vị trên địa bàn thành phố sẽ đồng loạt tổ chức lễ phát động Tết trồng cây xuân Canh Tý năm 2020.
Từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2, các địa phương có tổ chức lễ hội đầu xuân hàng năm kết hợp lồng ghép tổ chức lễ phát động Tết trồng cây xuân Canh Tý năm 2020.
Địa điểm tổ chức phát động phong trào trồng cây là xung quanh các khu di tích lịch sử văn hóa, khu đô thị mới, công trình công cộng, trường học, bệnh viện, công viên.
Toàn thành phố phấn đấu năm 2020 trồng mới từ 200.000 đến 250.000 cây bóng mát, cây lấy gỗ trên các tuyến đường giao thông đô thị thành phố.
Cây ăn quả, 70 ha rừng, chăm sóc 3.546 ha rừng trồng, quản lý bảo vệ 6.483 ha rừng.